Nhằm chủ động khống chế, ngăn chặn không để dịch lở mồm long móng lan rộng.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo ngành chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương khoanh vùng bao vây.
Và xử lý dịch bệnh, giám sát chặt chẽ việc phòng chống bệnh trên từng hộ chăn nuôi.
Tăng cường kiểm soát hoạt động buôn bán, vận chuyển và giết mổ lợn tại địa phương.
Nhất là trên tuyến biên giới Việt Trung.
Đây là một trong 6 hộ gia đình phát hiện dịch lở mồm long móng đầu tiên tại thị trấn Phong Hải.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai. Chỉ sau một đêm, hơn chục con lợn của gia đình chị Vương Thị Mẩy.
Đã bị chết phải mang đi tiêu hủy. Để tránh lây lan dịch bệnh, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã cấp hơn 50.000 liều vaccine để tiêm phòng cho đàn lợn tại các xã lân cận như Thái Niên, Bản Cầm, Phong Niên.
Tuy nhiên vẫn có nhiều hộ gia đình chủ quan với dịch bệnh, không cho phép cán bộ thú y tiếp cận khu vực chăn nuôi.
Trước tình trạng trên, Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Lào Cai cũng đã thành lập.
Tại mỗi thôn một tổ hướng dẫn bà con phun khử trùng những địa điểm phát hiện dịch bệnh.
Tuyên truyền vận động người dân cảnh giác trước sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Không giết mổ, buôn bán những con lợn đã mắc bệnh, tránh để lây lan trên diện rộng.